Từ ngày 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh đã ở vào giai đoạn mở cửa và quan điểm hiện nay là thích ứng linh hoạt, có kiểm soát hiệu quả với dịch COVID-19, sống chung với virus SARS-CoV-2.
Sống chung với virus SARS-CoV-2 chứ không phải sống chung với dịch. Nếu chúng ta để dịch quay trở lại rồi lại bệnh nặng và chết người thì không được, tiến sĩ bác sĩ Châu nhấn mạnh.
Chuyển sang thông tin về dịch bệnh Hà Nội.
Theo thông tin mới nhất từ Sở Y tế Hà Nội, thành phố mới ghi nhận thêm 146 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 27 ca cộng đồng.
Các ổ dịch ghi nhận thêm ca nhiễm mới từ 18 giờ ngày 12 tháng 11 đến 18 giờ ngày 13 tháng 11.
Chùm liên quan ổ dịch Phú Đô Nam Từ Liêm 34 ca.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt 27 ca.
Chùm liên quan ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm 17 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Trần Duy Hưng 15 ca.
Chùm sàng lọc ho sốt 14 ca.
Chùm liên quan ổ dịch La Thành, Giảng Võ 7 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Bạch Chữ Tiến Thắng 7 ca.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát 6 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Phú La Hà Đông 5 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Thủ Lệ Ngọc Khánh 4 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Nam Dư Lĩnh Nam 3 ca.
Chùm liên quan ổ dịch kho hàng Shopee, khu công nghiệp Đài Tư, 3 ca.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch 2 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Đường Bưởi, Cống Vị 1 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Sài Sơn Quốc Oai 1 ca.
Phân bố 27 ca cộng đồng theo chùm.
Chùm liên quan sàng lọc ho sốt 14 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Phú Đô, Nam Từ Liêm 6 ca.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt 2 ca.
Chùm liên quan ổ dịch Trần Duy Hưng 2 ca.
Chùm liên quan ổ dịch kho hàng Shopee khu công nghiệp Đài Tư 1 ca.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch 1 ca.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát 1 ca.
Phân bố 27 ca cộng đồng theo quận, huyện.
Nam Từ Liêm 8 ca.
Thanh Xuân 4 ca.
Đống Đa 2 ca.
Long Biên 2 ca.
Hoàng Mai 2 ca.
Hoài Đức 2 ca.
Mê Linh 1 ca.
Tây Hồ 1 ca.
Cầu Giấy 1 ca.
Bắc Từ Liêm 1 ca.
Ba Đình 1 ca.
Hai Bà Trưng 1 ca.
Hoàn Kiếm 1 ca.
Một thông tin khác rất được quan tâm liên quan đến 9 trường hợp F1 ở thành phố Hà Nội được cách ly tại nhà.
Theo thông tin mới nhất, 9 F1 được cách ly tại nhà tại phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm thuộc diện trẻ em, người già, người có bệnh nền và đáp ứng đủ điều kiện về nơi ở, cơ sở vật chất.
Đây là những trường hợp thuộc diện được áp dụng biện pháp cách ly tại nhà, có người chăm sóc cách ly cùng.
Trong kế hoạch số 243 KHUBND của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội được ban hành trước đó.
Trước đó tại Quốc Oai, nhiều F1 là trẻ em và người có bệnh nền cũng được cách ly tại nhà theo quy định.
Để thích ứng với dịch COVID-19, Hà Nội sẽ xây dựng kịch bản phòng chống dịch COVID-19 cao hơn so với kịch bản hiện nay.
Đồng thời tính đến phương án thí điểm cách ly F1 tại nhà với những bước đi phù hợp điều kiện thực tế của thành phố.
Nhưng phải đảm bảo điều kiện về nhà ở, phòng cách ly, người cách ly phải thực hiện nghiêm quy định về phòng chống dịch, không di chuyển.
Trong cộng đồng làm lây lan dịch bệnh.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia dịch tễ, Hà Nội cần sớm có biện pháp cách ly F1.
Thậm chí là điều trị các f không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ tại nhà.
Trước đó, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, nêu ý kiến.
Để chung sống an toàn với dịch, Hà Nội trước mắt nên sớm có phương án cho các F1 đáp ứng đủ điều kiện phòng ốc quy định của Bộ Y tế để được cách ly tại nhà.
Việc này sẽ giúp tránh quá tải cho các khu cách ly.
Tránh hiện tượng lây nhiễm chéo trong các khu cách ly, cùng với đó giảm thiểu ảnh hưởng về cuộc sống và kinh tế của người thuộc diện cách ly.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ghi nhận số ca F0 cộng đồng trong ngày kỷ lục nhất địa bàn từ trước đến nay.
Cụ thể, tỉnh này vừa ghi nhận thêm 75 trường hợp có kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Theo đó, 75 ca mắc mới, có 9 ca phát hiện tại khu cách ly, 1 ca tại khu phong tỏa.
Và 65 ca phát hiện trong cộng đồng.
Trong số 65 ca mắc COVID-19 được phát hiện tại cộng đồng, có 58 ca tại thành phố Huế, 3 ca tại thị xã Hương Trà, 3 ca tại thị xã Hương Thủy và 1 ca tại huyện Phú Lộc.
Với 65 ca mắc trong cộng đồng được phát hiện trong ngày hôm nay, đây là lần đầu tiên tỉnh Thừa Thiên Huế ghi nhận số ca mắc trong cộng đồng lớn nhất trong một ngày từ trước tới nay.
Như vậy, tính đến nay, tỉnh Thừa Thiên Huế có 1.558 ca F0.
Từ tỉnh thành phố khác chuyển đến 7 ca.
Hiện đang điều trị 452 ca, đã điều trị khỏi 1.102 ca, có 4 ca tử vong.
Còn tại Nam Định, thông tin từ lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Nam Định vừa cho biết các ổ dịch trên địa bàn thành phố này đã cơ bản được kiểm soát.
Cụ thể mới đây, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nam Định Nguyễn Thị Như cho biết, Ủy ban nhân dân vừa ra quyết định kết thúc phong tỏa, cách ly y tế đối với 23 khu dân cư trên địa bàn.
Vì đã đảm bảo an toàn dịch.
Các khu vực dân cư vẫn đang phong tỏa đều đã có tình trạng tương đối an toàn, chờ kiểm tra để tiếp tục ra quyết định tháo dỡ phong tỏa.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Nam Định, từ ngày 25 tháng 10.
Thời điểm ghi nhận ca mắc COVID trong cộng đồng đầu tiên tại thành phố đến hôm nay 13 tháng 11.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 124 ca mắc COVID-19 ở hơn 20 phường xã, có 2.355 F1.
và 9.187 F2. Đợt này được đánh giá là ổ dịch phức tạp nhất từ trước đến nay.
Để đối phó với dịch, các lực lượng chức năng thành phố Nam Định đã xuyên đêm thần tốc lấy mẫu để tìm F.
Khoanh vùng dịch. Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Nam Định Nguyễn Thị Như khẳng định.
Hiện nay, dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố đã cơ bản được kiểm soát, số người nhiễm đã giảm.
Đặc biệt, không còn có các ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Các phường tâm dịch tại thành phố Nam Định trước đây.
Như Lộc Hạ, Nguyễn Du đã từ vùng đỏ, vùng cam trở về vùng xanh.
Hiện toàn thành phố chỉ còn 7 trên 25 phường xã thuộc vùng vàng là các phường Quang Trung.
Phan Đình Phùng, Năng Tĩnh, Văn Miếu, Lộc Vượng, Mỹ Xá và xã Nam Phong.
Số liệu cho thấy các ca mắc mới từ ngày 28 tháng 10 đến nay giảm mạnh.
Đều ở trong khu vực cách ly phong tỏa. Gần đây nhất, trong 2 ngày, ngày 12 và ngày 13 tháng 11.
Thành phố Nam Định chỉ ghi nhận lần lượt.
Và 6 ca mắc COVID-19 ở khu cách ly phong tỏa.
Tuy nhiên, bên cạnh kết quả chống dịch khả quan của thành phố Nam Định,
Diễn biến tại tỉnh Nam Định vẫn còn tương đối phức tạp.
Báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nam Định cho biết.
Trong ngày 13 tháng 11, tại tỉnh này vẫn ghi nhận 31 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó, ổ dịch tại huyện Giao Thủy vẫn đang ở mức độ nghiêm trọng.
Với 13 ca mắc mới, 4 ca nằm ngoài cộng đồng.
Huyện Nam Trực cũng đang ở giai đoạn dịch.
Tiếp tục phát sinh với 8 ca mắc mới trong ngày 13 tháng 11.
Thưa quý vị và các bạn,
Theo tinh thần chủ động dạy học thích ứng an toàn.
linh hoạt, kiểm soát dịch COVID-19 và hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Một số địa phương giới hạn việc phong tỏa trường học khi có F0 cho học sinh đến lớp.
Cụ thể, Sở Giáo dục Đào tạo Phú Thọ quyết định cho học sinh ở thành phố Việt Trì.
và huyện Phù Ninh đến trường học trực tiếp từ ngày 15 tháng 11.
Học sinh ở huyện Lâm Thao.
đã đi học từ ngày 8 tháng 11.
Để đảm bảo phòng chống dịch khi dạy học trực tiếp.
Sở yêu cầu các trường học tổ chức vệ sinh, khử khuẩn trường lớp.
Xây dựng phương án tổ chức dạy học 2 ca theo khối buổi sáng và buổi chiều.
Bố trí thời điểm ra vào lớp, thời điểm bắt đầu và kết thúc buổi học.
Thời gian nghỉ giữa các tiết học và quản lý học sinh đảm bảo phù hợp.
Căn cứ diễn biến tình hình dịch COVID-19, Sở Giáo dục Đào tạo Nghệ An.
Quyết định cho các trường trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Vinh.
Chuyển từ hình thức dạy học trực tuyến sang hình thức dạy học trực tiếp.
Kết hợp với trực tiếp cho tất cả học sinh lớp 12 trên địa bàn thành phố Vinh.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 11.
Địa bàn áp dụng là học sinh vùng dịch cấp độ 1 và 2.
Nguy cơ thấp và nguy cơ trung bình.
Riêng học sinh đang thuộc diện cách ly y tế tập trung.
Hoặc đang sinh sống và cư trú trong vùng có dịch COVID-19 vẫn học trực tuyến.
Sau khi ổn định việc dạy học trực tiếp cho học sinh lớp 12.
Các trường tiếp tục xây dựng kế hoạch, phương án phòng chống dịch COVID-19.
Để chuẩn bị cho học sinh khối lớp 10 và 11 trở lại trường học.
Khi có văn bản cho phép của sở.
Đến nay, học sinh tại 19 trên 21 huyện, thành phố và thị xã ở Nghệ An.
Đã chuyển từ học trực tuyến sang học trực tiếp.
Thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh quyết định từ sáng 15 tháng 11.
Các trường học, cơ sở giáo dục, lớp học không có các ca F0 trên địa bàn.
Sẽ tổ chức dạy học trực tiếp tại trường.
Các lớp học có ca F0 tiếp tục cho học sinh nghỉ.
Đến khi F1 có kết quả xét nghiệm RT PCR 3 lần âm tính.
và hoàn thành cách ly theo quy định.
Tại Lâm Đồng, Ủy ban Nhân dân thành phố Bảo Lộc cũng thống nhất.
Chủ trương cho trẻ em mầm non, học sinh phổ thông.
Tại trung tâm giáo dục thường xuyên, cơ sở giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn.
Tổ chức dạy học trực tiếp từ ngày 15 tháng 11.
Đồng Nai cũng có kế hoạch cho sinh viên và học sinh các cấp trở lại trường.
Từ ngày 22 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12.
Mỗi huyện, thành phố chọn từ 1 đến 4 cơ sở giáo dục.
Tổ chức thí điểm cho học sinh đi học trở lại.
Địa phương được xác định ở cấp độ dịch 1 và 2.
Sẽ tổ chức cho trẻ mẫu giáo đi học trước.
Thời gian đầu không tổ chức ăn sáng.
Bố trí thời gian đưa đón trẻ lệch giờ.
Sau mỗi tuần, Phòng Giáo dục Đào tạo đánh giá độ an toàn.
Và các điều kiện để tham mưu Ủy ban nhân dân huyện, thành phố.
Điều chỉnh phương án theo hướng mở dần đối với trẻ ở lứa tuổi nhà trẻ.
Có thể tổ chức cho trẻ ăn sáng.
Theo nhu cầu đăng ký của phụ huynh.
Với giáo dục phổ thông và thường xuyên.
Thời gian đầu ưu tiên cho học sinh lớp 1, 2, 9 và 12.
Sau mỗi tuần, các cơ sở giáo dục đánh giá độ an toàn.
Và điều kiện để tăng dần số lượng học sinh.
Trong khi đó, một số địa phương.
Vì tình hình dịch diễn biến theo chiều hướng phức tạp hơn.
Đã quyết định mở rộng địa bàn cho học sinh ngừng đến trường.
Theo thông tin Sở Giáo dục Đào tạo thành phố Hải Phòng.
Tính đến cuối giờ chiều ngày 11 tháng 11.
Địa bàn thành phố.
Có 1.022 cán bộ giáo viên, nhân viên thuộc diện F1, F2.
Trong đó diện F1 có 73 người, diện F2 là 949 người.
Số học sinh thuộc diện F0, F1, F2 có 10.350 em.
Trong đó 21 F0, 645 em F1.
Toàn thành phố có 82 trường chuyển sang dạy học trực tuyến.
Trong đó 37 trường tiểu học, 26 trường trung học cơ sở.
Và 19 trường trung học phổ thông.
Để đảm bảo tăng cường.
Phòng chống dịch trong trường học.
Từ ngày 13 tháng 11.
Học sinh trên địa bàn thành phố Huế, Thừa Thiên Huế.
Dừng đến trường và chuyển sang học trực tuyến.
Cho đến khi có thông báo mới.
Hiện nhiều trường tổ chức kiểm tra giữa kỳ.
Bằng hình thức trực tuyến.
Đà Nẵng dự kiến cho học sinh trên địa bàn.
Đến trường trở lại vào ngày 15 tháng 11.
Tuy nhiên, do số ca nhiễm ngoài cộng đồng tăng.
Địa phương này đã quyết định hoãn.
Và chưa xác định thời gian cụ thể.
Cho học sinh trở lại.
Một thông tin khác liên quan đến.
Dịch vụ du lịch, cụ thể là song song.
Với thí điểm đón khách quốc tế.
Phố cổ Hội An, Quảng Nam cũng chính thức.
Đón khách nội địa kể từ ngày 15 tháng 11.
Cụ thể, theo thông báo của.
Ủy ban nhân dân thành phố Hội An.
Trong giai đoạn 1 từ ngày 15 tháng 11.
Đến ngày 30 tháng 11 năm 2000.
Các khu điểm tham quan như.
Khu phố cổ, làng rau Trà Quế.
Làng gốm Thanh Hà, rừng dừa Bảy Mẫu.
Cù Lao Chàm sẽ mở cửa đón khách.
Trước mắt phục vụ cùng một thời điểm.
Từ 30 đến 50% công suất điểm đến.
Phố cổ Hội An cũng sẽ tham gia.
Vào chương trình du lịch trọn gói thí điểm.
Đón khách quốc tế đã được phê duyệt.
Cùng với khu đền tháp Mỹ Sơn.
Khu nghỉ dưỡng Tui Blue Nam Hội An.
Và một số cơ sở lưu trú.
Sân gôn, khu vui chơi giải trí khác.
Các chương trình du lịch khép kín.
Tại phố cổ sẽ có lộ trình riêng.
Sang giai đoạn 2.
Từ ngày 1 tháng 12 năm 2021.
Đến ngày 31 tháng 1 năm 2021.
Ngoài những điểm đến đã.

Trong giai đoạn trước.
Các hoạt động tại công viên ấn tượng Hội An.
Chương trình nghệ thuật thực cảnh ký ức Hội An.
Chợ phiên Tân Thành, công viên Đất Nung Thanh Hà.
Khu biểu diễn nghệ thuật Lune.
Cũng sẽ được tổ chức trở lại.
Trong giai đoạn này.
Chuỗi sự kiện Hội An chào năm mới 2000.
Sẽ được tổ chức.
Từ ngày 24 tháng 12 năm 2021.
Đến ngày 2 tháng 1 năm 2022.
Để kích cầu du lịch.
Tới Hội An thời điểm này.
Du khách sẽ được tham gia.
Hàng loạt chương trình như hội đèn lồng.
Hội An, chợ phiên Hội An.
Chợ ẩm thực di sản Hội An.
Các chương trình biểu diễn đường phố.
Hoạt động chào Giáng sinh và năm mới.
Dạo hội Hội An chào năm mới 2000.
Vào đêm 31 tháng 12.
Đặc biệt, sáng ngày 1 tháng 11.
Đoàn khách đầu tiên tham quan.
Đô thị cổ Hội An năm 2000.
Sẽ được chào đón bằng.
Các chương trình đặc biệt.
Trong giai đoạn 1, các điểm đến tại Quảng Nam.
Trong đó có thành phố Hội An.
Đón khách từ các tỉnh thành phố lân cận.
Và người trong tỉnh.
Sang giai đoạn 2, tỉnh Quảng Nam.
Thí điểm đón khách du lịch tại các tỉnh, thành phố.
Trên cả nước theo mô hình bong bóng du lịch.
Theo đó, khách đi tour khép kín.
Qua công ty lữ hành gắn với.
Quy trình kiểm soát phòng chống dịch an toàn.
Thưa quý vị và các bạn.
Thông tin trên cũng đã khép lại.
Bản tin trưa ngày hôm nay của chúng tôi.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất.
Về y tế, sức khỏe và các vấn đề.
Xã hội đang được quan tâm.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.